Công an tp Hà Nội cho biết các cơ quan chức năng đang điều tra vụ việc cháu bé 1 tuổi bị hành hạ ở phường Phương Liên, quận Đống Đa.
Trước đó, Công an phường Láng Thượng, quận Đống Đa tiếp nhận tin báo từ Bệnh viện Nhi Trung ương.
Trường hợp bệnh nhân cháu bé 1 tuổi, quê ở huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Nhập viện trong tình trạng tím tái, ly bì và sốt cao, nghi bị ngược đãi hành hạ.
Qua điều tra vào ngày 21 tháng 7, mẹ cháu thuê Đoàn Diệu Linh ở Hà Nội trông với giá 3 triệu đồng một tháng.
Do cháu bị sốt và quấy khóc nên Linh và chồng là Hoàng Thế Vũ đã dùng dây sạc điện thoại buộc chân.
Đánh đập và dùng băng dính bịt miệng cháu.
Đến ngày 26 tháng 7, thấy cháu bé mệt mỏi khó thở, Vũ và Linh đã đưa cháu đến Bệnh viện Nhi Trung ương cấp cứu.
Hiện cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.